hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quê quán ở huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An, hiện đang trốn ở nước ngoài.
Lê Thị Ngọc, chú tại huyện Kỳ Sơn là người dắt mối và Lô Văn Cầu, chú ruột của Ngọc, chú tại huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An là đối tượng chuyển giao nạn nhân.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn đã khởi tố vụ án, bàn giao đối tượng Lô Văn Cầu cho cơ quan chức năng xử lý.
Còn đối tượng Lê Thị Ngọc do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên bàn giao cho chính quyền địa phương quản lý.
Mâu thuẫn trong tiệc nhậu dẫn đến ẩu đả, hậu quả hai thanh niên bị đâm tử vong.
Hai đối tượng là Trương Nhật Linh và Thái Trung Lĩnh cùng chú tại huyện Cái Nước vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau khởi tố vụ án và tạm giữ để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó trong lúc nhậu, Nhật Linh và Trung Lĩnh đã nảy sinh mâu thuẫn với Trần Ngọc Sơn và Nguyễn Đức Toàn dẫn đến đánh nhau.
Hậu quả là Sơn và Toàn bị đâm tử vong tại chỗ.
Sau vụ việc, các đối tượng có liên quan đã bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tuyên truyền vận động, đến sáng ngày 10 tháng 3, gia đình đã đưa Trương Nhật Linh và Thái Trung Lĩnh ra đầu thú cơ quan công an.
Trần Ngọc Dương, chú tại huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang, bị công an thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang bắt quả tang đang có hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra, Nguyễn Thị Tuyết Hạnh và Dương Hồng Nam cùng trú tại phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang cũng bị khám xét khẩn cấp nơi ở.
Tại khu vực đường Nguyễn Văn Cử, phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang, Dương bị bắt quả tang cùng 21 gói giấy bạc bên trong có chứa chất heroin và một túi ni lông bên trong có chứa 6 viên ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Dương, thu giữ gần 12 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Thị Tuyết Hạnh và Dương Hồng Nam, cơ quan điều tra phát hiện thu giữ 10 gói giấy bạc và một túi ni lông bên trong chứa heroin, 100 viên ma túy tổng hợp, gần 80 triệu đồng tiền mặt cùng một số tang vật khác có liên quan. Rủ nhau gây ra 28 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa, bốn đối tượng là Từ Thiên Phước, Phạm Trọng Nghĩa, Lục Triệu Nhân cùng trú tại thành phố Biên Hòa và Nguyễn Hữu Nam quê ở tỉnh Thanh Hóa đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi.
Từ cuối tháng 10 năm ngoái đến cuối tháng 2 năm nay, bốn đối tượng Phước, Nghĩa, Nhân và Nam đã sử dụng xe máy phân khối lớn đi theo nhóm từ 2 đến 4 người để gây án.
Khi phát hiện có người đi đường, chủ yếu là phụ nữ, đeo trang sức, túi xách hoặc sử dụng điện thoại, các đối tượng đi trước sẽ áp sát để đối tượng ngồi sau chớp thời cơ giật tài sản.
Tài sản cướp giật được các đối tượng đem bán rồi chia nhau tiêu xài. Và đó là thông tin cuối.
Trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm.